Nhằm bảo đảm duy trì trật tự an toàn giao thông trong những dịp lễ Tết lớn của đất nước trong thời gian tới.
Từ ngày 15 tháng 12 năm 2020 đến ngày 28 tháng 2 năm 2021, Cảnh sát giao thông toàn quốc sẽ triển khai cao điểm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội vào dịp Tết năm 2024.
Cảnh sát giao thông sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, tập trung tấn công trấn áp tội phạm trên phạm vi toàn quốc.
Nhằm bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa và làm giảm tai nạn, ùn tắc trên các tuyến giao thông.
Bảo vệ tuyệt đối an toàn đại hội Đảng, bảo đảm các hoạt động giao thông vận tải.
Nhu cầu vui chơi, lễ hội của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Trọng tâm của đợt cao điểm này là bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Phục vụ việc đi lại, vui chơi, lễ hội, vận tải hành khách, hàng hóa của nhân dân trong dịp Tết Dương lịch.
Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội đầu xuân 2021, phòng ngừa làm giảm tai nạn giao thông.
Ùn tắc giao thông, ngăn chặn kịp thời và xử lý nghiêm các vụ tụ tập gây rối trật tự công cộng, đua xe trái phép.